Trong khuôn khổ hội nghị Ngoại trưởng Diễn đàn Hợp tác Á-Âu ASEM lần thứ 14 tại Madrid, Tây Ban Nha.
Ngày 16 tháng 12, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã có các cuộc gặp song phương nhiều quan chức cấp cao các nước.
Trao đổi với quyền Bộ trưởng Ngoại giao Tây Ban Nha Margarita Robles.
Hai bên nhất trí quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước ngày càng được củng cố và tăng cường.
Sau 10 năm thiết lập, cho rằng cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn đa phương.
Và cùng đóng góp thúc đẩy quan hệ ASEAN Liên minh châu Âu EU.
Tại cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Romania Bogdan Aurescu.
Hai bên nhất trí sẽ tổ chức các hoạt động thiết thực kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao 1950-2020.

Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đề nghị Romani tiếp tục tiếp nhận lao động Việt Nam.
Và quan tâm tạo điều kiện cho cộng đồng người Việt hòa nhập tốt với xã hội sở tại.
Tại cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Kazakhstan Tleuberdi Mukhtar.
Hai bên hài lòng cho rằng hiệp định thương mại.
Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu EAEU mà Kazakhstan là thành viên.
Đã mang lại lợi ích kinh tế cho cả hai nước.
Hai bên cũng nhất trí sẽ tiếp tục phối hợp trên các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Tại cuộc gặp giữa Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Và Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Bulgaria Ekaterina Dakarieva.
Hai bên vui mừng trước sự phát triển tích cực của quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Bungary.
Và nhất trí sẽ tổ chức các hoạt động kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao trong năm.
2020. Tại cuộc gặp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đề nghị các nước EU tiếp tục thúc đẩy.
Nghị viện EU sớm phê chuẩn hiệp định EVFTA và EVIPA.